Công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2018, Tuyên Quang đứng thứ 34, tăng 5 bậc so với năm 2017, đứng trong top khá cả nước.
Đây là nỗ lực quan trọng của tỉnh trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy thu hút đầu tư vào tỉnh, góp phần phát triển kết cấu hạ tầng, tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động.
Những năm gần đây, trên địa bàn thành phố Tuyên Quang đã thu hút được nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn đầu tư các dự án hiệu quả.
Hiện nay, 100% cơ quan chuyên môn các cấp trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện giải quyết thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa, cơ chế một cửa liên thông.
Từ năm 2014 đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã chấp thuận chủ trương đầu tư cho 263 dự án với tổng số vốn đầu tư 37.000 tỷ đồng.
Trong đó có 8 dự án của nhà đầu tư nước ngoài với tổng số vốn đăng ký hơn 184 triệu đô la Mỹ.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2020, toàn tỉnh sẽ có khoảng hơn 2.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập.
Chỉ số PCI của tỉnh nằm trong top 20 của cả nước.